Từ 8 giờ ngày 27 tháng 9, Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam sẽ thông xe cầu tạm để khai thác trở lại toàn tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Việc khẩn trương xây dựng và thông tuyến đường tạm bên trái tuyến trên phạm vi mặt bằng của giai đoạn 2, dự án xây dựng đường cao tốc Nội Bài Lào Cai sẽ góp phần tiếp tục thúc đẩy mạnh.
Giao thương và phát triển kinh tế xã hội các tỉnh khu vực vùng núi phía Bắc, giảm tải áp lực và bảo vệ kết cấu hạ tầng giao thông trên các tuyến quốc lộ, tỉnh lộ nối với đường cao tốc trên địa bàn tỉnh Yên Bái vốn đã được xây dựng lâu và xuống cấp.
Trước đó, từ ngày 5 tháng 9, tuyến đường cao tốc Nội Bài Lào Cai đã bị chia cắt sau vụ tai nạn xe bồn làm cầu Ngòi Thủ Trấn Yên Yên Bái gần như hư hỏng hoàn toàn và giao thông qua đây phải tạm dừng.
Trong khi chờ đợi cơ quan chức năng kết luận vụ tai nạn và làm lại cầu Ngòi Thủ, VEC đã làm cầu tạm tránh cầu Ngòi Thủ với chiều dài 250 m, rộng 14 m.
VEC thông báo sẽ khai thác cầu tạm để thông tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai từ ngày 27 tháng 9 với tốc độ khai thác khoảng 40 km một giờ.
Sau khi phương án khắc phục sửa chữa cầu Ngòi Thủ được Bộ Giao thông Vận tải phê duyệt, VEC nhanh chóng phối hợp đơn vị thi công xây dựng đường tạm bên trái tuyến trên phạm vi mặt bằng của giai đoạn 2.
Kết hợp đặt cống bê tông cốt thép bảo đảm thoát nước tạm khu vực cầu Ngòi Thủ, quy mô đủ hai làn xe chạy.